Kính chào quý vị khán giả, mời quý vị cùng theo dõi bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, như truyền hình Công an Nhân dân đã thông tin vào sáng nay.
Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã mở phiên tòa lưu động xét xử sơ thẩm vụ án giết người từng gây chấn động tỉnh Lâm Đồng.
Phóng viên Đức Huy tiếp tục thông tin đến quý vị và các bạn về diễn biến cũng như kết quả của phiên xét xử này.
Sau một lần hoãn xử với lý do tâm lý bị cáo không ổn định.
Luật sư bào chữa cho bị cáo được thay đổi trước phiên xử diễn ra 2 ngày.
Do vậy, luật sư chưa có đủ thời gian để tiếp xúc với bị cáo cũng như hồ sơ vụ án.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã đưa vụ án giết người, cướp tài sản, tàng trữ, sử dụng trái phép vũ khí quân dụng ra xét xử công khai lưu động.
Bị cáo Kiều Quốc Huy sinh năm 1988, quê Hà Tĩnh, hộ khẩu thường trú tại thị trấn Lộc Thắng, huyện Bảo Lâm.
Bị truy tố ra tòa với 3 tội danh giết người, cướp tài sản, tàng trữ, sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Quá trình xét hỏi tại phiên tòa sáng nay, Kiều Quốc Huy đã thành khẩn khai báo, khai rành mạch từng chi tiết dù sự việc đã xảy ra lâu.
Đáng lưu ý, ngay sau khi ra tay sát hại vợ chồng anh Bình, chị Hành để chiếm đoạt đất được một tuần.
Bị cáo vẫn còn đủ tỉnh táo để lấy vợ.
Bị cáo đã dùng nhiều thủ đoạn mưu mô để che giấu hành vi phạm tội, như tung tin các nạn nhân đã bỏ trốn khỏi địa phương vì nợ nần.
Trong phần luận tội, đại diện Viện Kiểm sát đã nhấn mạnh hành vi phạm tội của Kiều Quốc Huy là đặc biệt nghiêm trọng.
Nên đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo với mức hình phạt cao nhất là tử hình cho tội giết người.
Từ 18 đến 20 năm tù cho tội cướp tài sản và từ 5 đến 7 năm tù cho tội tàng trữ.
Sử dụng vũ khí quân dụng trái phép.
Tại tòa, đại diện gia đình các nạn nhân cũng yêu cầu tòa phải xử nghiêm, đúng người, đúng tội.
Yêu cầu bị cáo bồi thường thỏa đáng tiền tổn thất tinh thần, tiền mai táng các nạn nhân theo đúng quy định của pháp luật.
Kiều Quốc Uy phạm tội giết người, cướp tài sản, tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Áp dụng điểm A, G khoản 1 điều 93, điểm B khoản 1 điều 46, điểm G khoản 1 điều 48 Bộ luật Hình sự.
Xử phạt bị cáo mức án tử hình về tội giết người, xử phạt bị cáo 20 năm.
Tù về tội cướp tài sản, 7 năm tù về tội tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng. Áp dụng điều 50 Bộ luật hình sự buộc bị cáo phải chấp hành hình phạt chung cho cả.
Hội đồng xét xử cũng tuyên buộc Kiều Quốc Huy phải bồi thường cho các gia đình nạn nhân Hoàng Thế Vinh, Đỗ Hoàng Bình, Phạm Thị Mỹ Hạnh.
Tiền chi phí mai táng, tổn thất tinh thần với số tiền gần 400 triệu đồng.
Thưa quý vị khán giả, vụ án từng gây chấn động dư luận tỉnh Lâm Đồng với 3 tội danh giết người, cướp tài sản, tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng đã khép lại.
Bản án mà Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã tuyên dành cho bị cáo Kiều Quốc Huy đã được đông đảo nhân dân đồng tình ủng hộ.
Đây là mức án nghiêm khắc nhất dành cho những kẻ phạm tội liều lĩnh và không còn tính người.
Tiếp tục với những tin tức khác.
Sau 10 giờ đồng hồ nhận được tin báo, các đơn vị nghiệp vụ Công an tỉnh Hải Dương gồm Phòng Cảnh sát Hình sự Công an huyện Thanh Hà đã nhanh chóng khám phá vụ giết người cướp tài sản đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại xã Thanh Xá, huyện Thanh Hà.
Khoảng 11 giờ ngày 28 tháng 3, Công an huyện Thanh Hà nhận được nguồn tin của quần chúng cung cấp phát hiện một bao tải bên trong chứa xác của một nạn nhân buộc chặt bằng nhiều đoạn dây thừng đang trong quá trình phân hủy.
Công an huyện Thanh Hà đã phối hợp với phòng cảnh sát hình sự, phòng kỹ thuật hình sự công an tỉnh để điều tra làm rõ.
Qua xác minh bước đầu xác định nạn nhân là anh Nguyễn Xuân Tân, sinh năm 1973, chú xã Phượng Hoàng, Thanh Hà, Hải Dương.
Triển khai các biện pháp nghiệp vụ, giả soát các đối tượng trên địa bàn.
Đến 21 giờ cùng ngày, lực lượng công an đã làm rõ và bắt giữ đối tượng Nguyễn Thị Mến và Mạc Văn Duy, con trai Mến, cùng chú xã Thanh Xá, huyện Thanh Hà là các đối tượng giết anh Tân, sau đó tìm cách vứt xác phi tang.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Nguyễn Thị Mến là một đại lý của xổ số Hải Dương. Trong quá trình bán xổ số có lợi dụng bán số lô số đề.
Trước đó anh Tân có trúng đề với giá trị giải thưởng 120 triệu đồng. Do không có tiền trả phần trúng thưởng, hai mẹ con Mến và Duy đã bàn nhau giết anh Tân.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tp Hồ Chí Minh cho biết đơn vị vừa phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an phía Nam, Cục Phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng.
Triệt phá một đường dây buôn bán ma túy quy mô lớn, thu giữ 10 kg ma túy đá, 1 kg ketamin, 5.000 viên ma túy tổng hợp và khoảng 3 tỷ đồng tiền mặt.
Theo hồ sơ của cơ quan điều tra, sau một thời gian dài theo dõi, vào ngày 21 tháng 3 tại một ngã ba thuộc quận Bình Thạnh, tp Hcm.
Các trinh sát Cục Phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an và Công an thành phố Hồ Chí Minh đã bắt quả tang đối tượng Trương Minh Thanh quê Bến Tre, tàng trữ, thu giữ gần 10 kg ma túy dạng đá.
Qua đấu tranh khai thác nhanh với đối tượng trên, lực lượng chức năng tiếp tục tiến hành khám xét nhà của đối tượng Trần Xuân Dũng tại đường Ngô Tất Tố, quận Bình Thạnh.
Tại đây thu giữ thêm 1 kg ketamin, 5 viên ma túy tổng hợp và khoảng 3 tỷ đồng tiền mặt.
Theo điều tra ban đầu, đây là đường dây mua bán vận chuyển ma túy từ biên giới Campuchia về thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ. Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục phối hợp để mở rộng điều tra vụ việc.
Còn tại Hà Nội, hơn 20.000 viên ma túy tổng hợp được vận chuyển qua đường chuyển phát nhanh, một thủ đoạn vận chuyển ma túy mới nhưng cũng không qua mắt được lực lượng chức năng.
Vụ việc vừa bị Cục Hải quan thành phố Hà Nội phối hợp với Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội phát hiện vào ngày 23 tháng 3 vừa qua.
Cơ quan công an đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự bắt tạm giam hai đối tượng trong vụ án là Bồ Thị Kim Thoa và Vũ Ngọc Hoàng, đều quê quán tại tỉnh Hưng Yên, tạm trú tại Dương Quảng Hàm, Cầu Giấy, Hà Nội.
Trước đó ngày 21 tháng 3, trong quá trình soi chiếu các lô hàng vận chuyển qua đường chuyển phát nhanh, lô hàng nhập khẩu có tên người nhận ghi trên bưu kiện là Bồ Thị Kim Thoa có dấu hiệu nghi vấn.

Túi ni lông chứa 20.418 viên ma túy tổng hợp có trọng lượng gần 7,5 kg.
Lực lượng chức năng đã bắt giữ Bồ Thị Kim Thoa và Vũ Ngọc Hoàng.
Khi hai đối tượng này đến Chi cục Hải quan chuyển phát nhanh nhận hàng vào ngày 23 tháng 3.
Đồng thời thu giữ toàn bộ tang vật.
Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Thuê xe taxi để vận chuyển ma túy tổng hợp dạng đá với số lượng lớn.
Sau đó thường xuyên thay đổi phương tiện, tuyến đường và trang phục.
Để tránh việc theo dõi phát hiện của cơ quan công an.
Chiến công của lực lượng công an tỉnh Phú Thọ trong rạng sáng ngày hôm nay.
Khi bắt giữ thành công đối tượng mua bán vận chuyển trái phép 3 kg ma túy đá.
Đã cho thấy thủ đoạn hoạt động của tội phạm ma túy dù có tinh vi phức tạp.
Nhưng vẫn không thể qua mắt được lực lượng chức năng.
Toàn bộ số ma túy đá trên được đựng trong hai túi ni lông.
Và được Nông Văn Chất cất giấu cẩn thận trong ba lô, bên trong chứa đựng nhiều quần áo cũ.
Đặc biệt quá trình di chuyển từ Cao Bằng về Phú.
Thọ, Nông Văn Chất đã nhiều lần thay đổi phương tiện.
Trong đó chủ yếu là xe taxi.
Mỗi lần như vậy, Chất đều thay đổi trang phục.
Nhằm tránh việc theo dõi phát hiện của cơ quan công an.
Tuy nhiên, lực lượng công an đã bắt giữ được đối tượng cùng tăng vật.
Tại cơ quan công an, đối tượng đã khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Tâm lý chung của những người bệnh và đặc biệt là những người mắc bệnh hiểm nghèo.
Đó là có bệnh thì vái tứ phương.
Và cũng chính lợi dụng tâm lý này, tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đã lợi dụng thực hiện hành vi phạm tội.
Không ít người đã nhẹ dạ cả tin, sẵn sàng bỏ ra những khoản tiền không hề nhỏ.
Mua loại thuốc được quảng cáo là quý hiếm, có khả năng chữa bệnh ung thư.
Để rồi rơi vào cảnh tiền mất tật mang.
Mới đây, lực lượng công an quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Đã phát hiện và bắt giữ nhóm đối tượng bán thuốc nam giả.
Trước cổng bệnh viện K Hà Nội.
Ghi nhận của nhóm phóng viên.
em học hết lớp năm và em cũng không hiểu biết gì về thuốc
Tin này, lực lượng cảnh sát hình sự công an quận Hoàn Kiếm đã vào cuộc điều tra. Ngay sau đó, nhóm đối tượng do Hoàng Thị Sáng, 42 tuổi, trú tại thị xã Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên cầm đầu, đã bị bắt giữ khi đang nhận.
Tin của người bệnh. Em học hết lớp 5 và em cũng không hiểu biết gì về thuốc. Đây là cái nhận thức em chưa biết gì hết về cây thuốc nam ấy cả. Em cảm thấy mình làm như vậy vì nhất thời mà ham kiếm tiền lo cuộc sống gia đình.
Mà không nghĩ đến lương tâm và đã làm thiệt hại đến những người bị bệnh.
Đã phải ốm đau bệnh.
Tật chắt chiu tiền để đi khám bệnh lại bị em lừa dối.
Và đây là túi thuốc nam mà theo lời của nhóm đối tượng.
Thì là loại thuốc quý chữa bách bệnh.
Thực chất, đây là thân cây gỗ Đỗ Trọng phơi khô.
Được các đối tượng mua tại Thái Nguyên với giá 130.000 đồng.
Qua lời quảng cáo là cây thuốc lâu năm quý hiếm.
Nhóm của Sáng đã lừa bán cho nhiều nạn nhân đến khám tại bệnh viện K.
Với giá 26 triệu đồng một thang.
Ngay sau khi nhận được đề nghị của công an.
Quận Hoàn Kiếm đề nghị xác minh các mẫu thuốc này.
Đại diện Trung ương Hội Thầy thuốc Việt Nam đã đưa ra cảnh báo. Trên thị trường của Việt Nam là cũng rất nhiều những cái hàng thuốc mà người ta quảng cáo nó quá với tác dụng của nó, hoặc là thuốc giả, cây này lại bảo là cây kia. Đấy, để hoặc là một vị thuốc thôi mà lại bảo chữa được những bệnh nan y, thì tôi cũng đề nghị.
Những người bệnh nhân hiện nay, đặc biệt là những người mắc bệnh nan y.
Thì cũng nên là khi dùng thuốc thì phải cân nhắc kỹ.
Mà khi đã đến bệnh viện rồi thì phải tin tưởng tuyệt đối vào bệnh viện.
Tuân thủ cái nguyên tắc điều trị của bệnh viện.
Khi ra viện rồi thì điều trị theo ngoại trú.
Hoặc là tin tưởng thầy thuốc trong bệnh viện.
Hoặc thầy thuốc tư là phải có giấy phép hành nghề.
Do tâm lý của đa số người mắc bệnh nan y là có bệnh thì vái tứ.
Nên các đối tượng đã lợi dụng điều này để thực hiện hành vi lừa đảo.
Vụ việc lần này tiếp tục là hồi chuông cảnh tỉnh.
Cho những ai còn nhẹ dạ cả tin khi sử dụng thuốc chữa bệnh không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Thông tin liên quan đến việc cứu nạn tàu Hải Thành 26.
Và tìm kiếm 9 nạn nhân gặp nạn trên biển.
Vào lúc 11 giờ sáng nay, lực lượng tìm kiếm đã điều tàu dò tìm đáy biển HQ.
Đến khu vực tàu Hải Thành 26 gặp nạn và vẫn đang tiếp tục tìm kiếm các nạn nhân.
Tính đến thời điểm này, lực lượng tìm kiếm đã điều động 5 tàu rà soát, tìm kiếm.
Theo kế hoạch tại khu vực biển thuộc tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Suốt đêm qua, Trung tâm tìm kiếm cứu nạn phối hợp với lực lượng cảnh sát biển.
Hải quân, bộ đội biên phòng đã chạy đua với thời gian, tích cực tìm kiếm.
Nhưng hiện vẫn chưa xác định được vị trí chính xác tàu chìm và 9 nạn nhân trên tàu.
Trước đó vào khoảng 21 giờ, lực lượng chức năng đã đưa hai thuyền viên sống sót vào cảng.
Tại thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Liên quan tới vụ việc này, Thủ tướng Chính phủ cũng đã có công điện khẩn.
Thủ tướng Chính phủ gửi lời thăm hỏi động viên đối với các thuyền viên bị nạn.
Thân nhân của các thuyền viên đang còn mất tích và yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải.
Chủ trì phối hợp với Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn, Bộ Quốc phòng.
Các bộ ngành và địa phương liên quan khẩn trương triển khai các biện pháp khẩn cấp.
Tìm kiếm số thuyền viên hiện còn đang mất tích.
Thủ tướng cũng yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải phối hợp với Bộ Công an.
Làm rõ nguyên nhân xảy ra tai nạn nêu trên, báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Bản tin sẽ tiếp tục với thông tin về truy nã tội phạm, mời quý vị cùng theo dõi.
Kính chào quý vị, các đồng chí và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, chúng tôi nhận được quyết định truy nã.
Đối với ba đối tượng cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ ba đơn vị khác nhau của công an tỉnh Đồng Nai.
Công an huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Ngô Thị Phượng, sinh năm 1966, hộ khẩu thường trú.
Tại ấp 7, xã Sông Ray, huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cũng phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và bị công an huyện Trảng Bom.
Tỉnh Đồng Nai ra quyết định truy nã là đối tượng Nguyễn Văn Hào, sinh năm 1990.
Đối tượng này có hộ khẩu thường trú tại xóm 16 xã Diễn Hoàng, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Bên cạnh đó, thì cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Mai Ngọc Thăng, sinh năm 1958, hộ khẩu thường trú tại 406/30.
Đường Cộng Hòa, phường 13, quận Tân Bình, tp Hcm, cũng vì tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải bị trừng trị.
Và nhận bản án trước vành móng ngựa. Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an.
069 232 1667 hoặc 0946 314 429 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Phần cuối của bản tin sẽ là thông tin về thời tiết.
Quý vị khán giả đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết ngày 29 tháng 3.
Thưa quý vị, các tỉnh thuộc khu vực phía Tây Bắc Bộ ngày mai do chịu tác động trực tiếp của vùng áp thấp nóng.
Từ phía Tây nên trời phổ biến mây thay đổi, không mưa.
Nắng xuất hiện nhiều trong ngày với nhiệt độ là 17 đến 29 độ.
Nhưng sang đến 2 ngày tiếp theo thì mưa rào dưới diện giải rác sẽ quay trở lại trên khu vực này.
Có nơi sẽ còn có rông với nền nhiệt độ giảm nhẹ khoảng từ 2 đến 3 độ.
Các tỉnh phía đông của dãy Hoàng Liên Sơn. Ngày 30 tại khu vực ven biển vào thời điểm ban đêm và sáng sớm.
Thì vẫn có sương mù nhẹ và mưa rải rác.
Lượng mưa phổ biến ở mức là từ 15 đến 20 mm.
Ban ngày thì giảm mưa trời nắng với nhiệt độ là 18 hai mươi 29 độ.
Tuy nhiên sau đó.
Do chịu ảnh hưởng của một đợt không khí lạnh nên mưa rông sẽ quay trở lại.
Trời chuyển rét, cùng với đó là nhiệt độ sẽ giảm xuống.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Ngày mai và lúc đêm và sáng thì trời nhiều mây.
Trưa chiều trời nắng với nhiệt độ là 20 đến 29 độ.
Từ khoảng chiều tối và đêm ngày 31 tháng 3 sang đến ngày 1 tháng 4.
Do chịu tác động của đợt không khí lạnh mới khuếch tán xuống phía Nam.
Kết hợp với yếu tố địa hình nên mưa rông sẽ gia tăng tại đây.
Người dân cần lưu ý các hiện tượng thời tiết cực đoan như sấm sét.
Và gió giật mạnh có thể xảy ra trong cơn rông.
Còn tại các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến khu vực Ninh Thuận và Bình Thuận.
Thời tiết vẫn có nắng.
Chủ yếu mưa tập trung tại các địa phương ven biển.
Thuộc khu vực Nam Trung Bộ trong những ngày cuối tháng 3.
Sang đến ngày đầu tháng 4 thì trời chuyển nhiều mây hơn và mưa gia tăng rõ rệt.
Có nơi sẽ còn có rông, gió đông bắc đến đông ở mức cấp 2, cấp 3.
Với nhiệt độ là 21 ba mươi độ.
Khu vực Tây Nguyên đang trong những tháng ngày mùa khô.
Nên thời tiết tại đây tương đối ổn định, trời phổ biến ít mưa.
Có chăng cũng chỉ là những cơn mưa nhỏ xuất hiện trong thời điểm chiều muộn.
Song cũng sẽ kết thúc nhanh, tập trung chủ yếu trong ngày mùng 1 tháng 4.
Ban ngày thì sẽ có nắng nhiều với nhiệt độ là 18 đến 32 độ.
Các tỉnh Nam Bộ, thời tiết tại đây sẽ bắt đầu có những thay đổi so với thời đoạn trước.
Do ảnh hưởng của vùng nhiễu động từ ngoài biển đẩy vào.
Nên những cơn mưa rào và rông sẽ xuất hiện nhiều hơn.
Khiến cho tình hình nắng nóng giảm hẳn.
Tuy nhiên, người dân vẫn cần đề phòng với các hiện tượng sấm sét.
Và gió giật mạnh có thể xảy ra trong mưa dông với nhiệt độ là 23 đến 33 độ. Đến đây bản tin 113 online cập nhật.